Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can đối với ông Tất Thành Cang.
Phó Ban chỉ đạo công trình lịch sử tp Hồ Chí Minh để điều tra về tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ông Tất Thành Cang bị khởi tố về hành vi vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo Điều 219 Bộ Luật Hình sự 2015, ông Cang được cho có sai phạm liên quan đến việc phát hành, bán 9 triệu cổ phiếu cho cổ đông chiến lược.
Công ty Nguyễn Kim tại Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco, cũng như liên quan đến các sai phạm xảy ra tại một số đơn vị kinh tế khác của thành phố.
Cùng với việc bị khởi tố, ông Cang cũng bị tạm đình chỉ tư cách đại biểu Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 9 nhiệm kỳ 2001.
Ông Tất Thành Cang sinh năm 1971, từng giữ các.
Chức vụ Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.